Tiêu cực, bạo lực, phản cảm. Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Trịnh Thị Thủy cũng cho rằng công văn tạm dừng tổ chức nghi thức cướp phết là thấu tình đạt lý.
Chúng ta không thể chạy theo đám đông mà thiếu đi sự hài hòa để xảy ra các màn phản cảm.
Sau đây, Bộ sẽ yêu cầu địa phương tiếp tục nghiên cứu đổi mới để lễ hội trở về đúng giá trị truyền thống.
Lần đầu tiên, có lễ hội bị cơ quan nhà nước yêu cầu tạm dừng nghi thức truyền thống vì phản cảm đã gây ra những tranh cãi.
Phó Viện trưởng Viện Văn hóa Văn nghệ Dân gian Việt Nam Trần Hữu Sơn nêu ý kiến.
Trong năm sau, các cơ quan quản lý nên tìm giải pháp hợp lý thay vì dùng biện pháp không quản được thì cấm.
Thực tế cho thấy quyết định không cho cướp phết đã được thực hiện nghiêm túc, nhưng đã tạo nên những bất bình của người dân địa phương.
Việc cấm tổ chức cướp phết lần này cũng chỉ là tạm thời, chưa phải là quyết định cấm vĩnh viễn trong các năm sau.
Tuy nhiên, các cấp chính quyền địa phương ở đây cần phải nghĩ đến phương án chấn.
Chỉnh cho mùa hội sau nếu muốn tái diễn nghi thức tung và cướp phết như truyền thống.
Thưa quý vị và các bạn, Sư thầy Thích Thanh Nhã, Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hà Nội đã nói.
Giữ gìn nét văn hóa trong lễ hội cũng là cách để mỗi người dân trải nghiệm đời sống nội tâm sâu lắng hơn.
Mỗi người dân, mỗi du khách hành hương khi đi lễ chùa, tham gia các lễ hội đều tìm hiểu về di tích nơi mình đến, cách hành lễ sao cho đúng nơi, đúng cách.
Câu nói của sư thầy Thích Thanh Nhã cũng là niềm mong muốn của mỗi người dân đất Việt, cũng là nhiệm vụ của những người làm công tác tổ chức và quản lý lễ hội.
Mùa lễ hội khi lòng người phơi phới sắc xuân, tràn đầy hy vọng về một năm mới thiên thời địa lợi, đất nước an vui, gia đình no ấm.
Thì cũng là lúc những người làm công tác quản lý phải cùng bắt tay vào cuộc gìn giữ an ninh trật tự, bảo đảm thuần phong mỹ tục.
Để mỗi lễ hội là điểm đến an lành, may mắn.
Để lại ấn tượng đẹp trong lòng mỗi du khách.
Nhìn lại công tác quản lý tổ chức lễ hội trong cả nước năm 2018, bà Ninh Thị Thu Hương, Cục trưởng Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết.
Năm 2018, công tác quản lý tổ chức lễ hội trong cả nước đã có nhiều chuyển biến tích cực, từng bước đi vào nề nếp.
Phần lớn các lễ hội đều được diễn ra trong không khí trang trọng, an toàn, tiết kiệm, hiệu quả, với nhiều hoạt động văn hóa thể thao và các trò chơi dân gian.
Đáp ứng được nhu cầu sinh hoạt văn hóa tinh thần của nhân dân, góp phần giáo dục truyền thống tốt đẹp của lễ hội, tôn vinh công lao của các bậc tiền nhân, nhân vật lịch sử.
Những người có nhiều đóng góp trong quá trình hình thành phát triển đất nước và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Để công tác lễ hội gây ấn tượng đẹp trong lòng du khách, loại bỏ dần các tập tục mang yếu tố bạo lực không phù hợp với xu thế thời đại.
Cục đã làm việc với các ban quản lý lễ hội địa phương để chuyển đổi hình thức thực.
Nghi lễ nhằm mang lại những nghi lễ đẹp hơn, bớt những yếu tố bạo lực không đẹp mắt.
Ông Nguyễn Quốc Huy, trưởng phòng quản lý hoạt động lễ hội văn hóa, thể thao và du lịch của Cục cũng nêu nhận xét.
Đến nay, rất nhiều lễ hội truyền thống đã thay đổi cách hành lễ cho phù hợp với thực tế cuộc sống.
Công tác tuyên truyền đã góp phần tích cực vào việc gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa của lễ hội.
Nâng cao ý thức thực hiện nếp sống văn minh của người dân khi tham gia lễ hội.
Bên cạnh đó, các ban quản lý di tích, ban tổ chức lễ hội các địa phương đã chủ động xây dựng kế hoạch dự kiến thu chi.
Trong tổ chức hoạt động lễ hội công khai minh bạch, bố trí sắp xếp hệ thống hòm công đức, nơi đặt lễ.
Tiền dầu nhang trong di tích theo quy định, đồng thời bố trí lực lượng thu gom tiền lễ, tiền giọt dầu kịp thời.
Ủy ban nhân dân nhiều tỉnh thành phố đã ban hành quy chế quản lý sử dụng nguồn thu từ hoạt động khai thác.
Phát huy giá trị di tích, áp dụng thực hiện thống nhất trên phạm vi toàn tỉnh như Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa.
Nhiều di tích lễ hội ở các địa phương thực hiện tốt công tác thu chi tài chính, tiền công đức như đền Cửa Ông, Quảng Ninh.
Chùa Côn Sơn, đền Kiếp Bạc, Hải Dương, đền Trần, Nam Định, chùa Keo, Thái Bình, đền Mẫu, Hưng Yên, đền Sòng Sơn.
Thanh Hóa, đền Cờn, đền Hồng Sơn, đền Ông Hoàng Mười, Nghệ An, đền Bà Bích Châu, Hà Tĩnh, miếu Bà Chúa Xứ núi Sam, An Giang.
Chùa Bà Thiên Hậu, Bình Dương.
Tuy nhiên, báo cáo công tác năm 2018 của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch nhận định số lượng các lễ hội nước ta là rất lớn.
Việc kiểm tra, kiểm soát, quản lý không hề đơn giản. Bên cạnh những yếu tố truyền thống, còn những yếu tố khác bắt nguồn từ sự.
Xâm lấn của yếu tố xã hội hóa.
Thương mại hóa và các hiện tượng tiêu cực khác.
Năm 2018, những hiện tượng tranh cướp, chen lấn, xô đẩy, giành lộc tại một số lễ hội như lễ hội làm chay tại đình Tân Xuân.
Linh Phước Tự, Chùa Ông và chợ Tầm Vu, Châu Thành, Long An, lễ hội đúc bụt tại thôn Phù Liễn, xã Đồng Tĩnh, huyện Tam Dương, Vĩnh Phúc.
Hội làng Sơn Đồng, lễ hội Giàng Bông, xã Sơn Đồng, huyện Hoài Đức, Hà Nội. Hội phết Hiền Quan, xã Hiền Quan, huyện Tam Nông, Phú Thọ.
Là những vấn.
Đề nhức nhối vẫn còn tồn tại.
Rồi vấn nạn đốt đồ mã, vàng mã vẫn còn nhiều tại các di tích đền phủ gây ô nhiễm môi trường, lãng phí, nguy cơ hỏa hoạn.
Hiện tượng bày và đổi tiền hưởng chênh lệch vẫn diễn ra ở một số di tích lễ hội như đền Sóc, Chùa Hương, thành phố Hà Nội, đền Bà Chúa Kho, Bắc Ninh.
Một số lễ hội di tích vẫn để xảy ra tình trạng bán hàng rong, ăn xin gây ảnh hưởng tới mỹ quan di tích, công tác vệ sinh môi trường.
Ùn tắc giao thông, đặt tiền giọt dầu, thu gom tiền công đức tại một số di tích chưa được xử lý kịp thời.
Có thể nói, nguyên nhân dẫn đến thực trạng nêu trên là do ở một số lễ hội chỉ chú trọng đầu tư đến hình thức.
Quy mô mà chưa bảo đảm về nội dung giá trị văn hóa truyền thống của lễ hội.
Bên cạnh đó là sự chậm đổi mới hình thức tổ chức đối với một số lễ hội, còn duy trì tập tục chứa đựng những yếu tố bạo lực.
Phản cảm, không phù hợp với xu thế của thời đại.
Một số lễ hội còn xảy ra hiện tượng chen lấn xô đẩy, vi phạm nếp sống văn minh trong lễ hội.
Công tác tuyên truyền hướng dẫn cho nhân dân về giá trị văn hóa truyền thống của lễ hội chưa được chú trọng.
Nếp sống văn minh của người tham gia lễ hội chưa được nâng cao, nhu cầu tham gia lễ hội của đông đảo nhân dân ngày một tăng.
Không gian tổ chức lễ hội chật hẹp nên đã dẫn đến tình trạng khó kiểm soát, mất an ninh trật tự tại một số lễ hội lớn.
Đây cũng là bài toán đặt ra cho công tác quản lý trong mùa lễ hội năm nay.
Những chuyển biến trong công tác quản lý và tổ chức lễ hội năm trước có trở thành tiền đề để tiếp tục phát huy hiệu quả trong năm mới hay không?
Điều này không chỉ phụ thuộc vào cơ quan quản lý mà còn cần có sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương và ý thức của những người tham gia lễ hội.
Mong rằng công tác quản lý lễ hội ở các địa phương sẽ tiếp tục được thực thi nghiêm túc.
Mỗi người dân tham gia lễ hội biết đề cao trách nhiệm vì việc chung, vì cộng đồng.
Chúng ta cần trân trọng thực hành các giá trị văn hóa tốt đẹp được cha ông trao truyền.
Đó chính là thực hiện một cách ý thức và nghiêm túc trong việc trao lại cho các thế hệ mai sau.
Để các giá trị văn hóa tốt đẹp đó ngày càng hoàn thiện, góp phần hình thành những thế hệ người Việt Nam vừa hiện đại, vừa không xa rời bản sắc văn hóa của dân tộc.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.